Những tháng cuối năm, tình trạng buôn bán, vận chuyển các loại ma túy lại càng nóng lên.
Đặc biệt là trên tuyến biên giới Việt Lào, các đối tượng vi phạm hết sức liều lĩnh.
Mánh khóe để tìm mọi cách đưa ma túy vào nội địa để tiêu thụ trong dịp Tết.
Chính vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống ma túy thời điểm này của các cơ quan chức năng.
Khó khăn, cam go hơn bao giờ hết.
Tại luồng xuất nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Vừa bắt giữ đối tượng Trần Đình Lộc và Trịnh Đình Trị, tiến hành thu giữ trên 1.500 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, cả hai đối tượng trên khai nhận đã mua toàn bộ số ma túy này từ Lào rồi vận chuyển.
rồi vận chuyển về việt nam tiêu thụ
Các tháng cuối năm là thời điểm mà các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy tăng cường hoạt động.
Để đưa ma túy vào nội địa tiêu thụ dịp Tết.